Tại xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, đã trang nghiêm diễn ra lễ viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đoàn lãnh đạo tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Ninh Bình.
Cùng đại diện lãnh đạo các sở, ban ngành, các đơn vị tổ chức cùng đông đảo người dân trên địa bàn tỉnh.
Đã tới viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại quê nhà.
Ngay từ sớm, trong niềm xúc động thương nhớ, bà con nhân dân đã có mặt đông đủ để trang trọng vào viếng Chủ tịch nước.
Trong không khí trang nghiêm, vào viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang có đoàn của Tỉnh ủy.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình cùng Mặt trận Tổ quốc, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh và các cơ quan ban ngành khác.
Có lần khánh thành nhà văn hóa xóm 13, Bác có về dự lễ khánh thành.
Rất là vui mừng và bác đã về để xây dựng cho cái nhà văn hóa thôn.
Rất là khang trang sạch đẹp để có chỗ cho nhân dân trong xóm và như chi hội phụ nữ chúng tôi nói riêng.
Để có đến mà sinh hoạt, mà mỗi bận về sinh hoạt là rất là nhớ công ơn của Bác.
Từ trước tới giờ Chủ tịch nước sống với dân làng và đoàn thể.
Mỗi lần mà họp ngày toàn dân đoàn kết.
Thì có lần Chủ tịch nước về để tham gia với bà con xóm ngõ.
Thì chúng tôi thấy rất là tình cảm đối với dân làng và các từ già đến trẻ.
Các tuổi già thì đến nghe tin Chủ tịch nước, ai cũng khóc mà ai cũng buồn.
Trong cuộc đời công tác hơn 40 năm và trên các cương vị quan trọng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang luôn tận tụy, trách nhiệm, nỗ lực phấn đấu.
Vượt qua khó khăn để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Trong lòng người dân cả nước nói chung.
Và người dân tỉnh Ninh Bình nói riêng.
Ông luôn là một vị chủ tịch nước bình dị, tình cảm và đầy trách nhiệm.